Giá đô la Mỹ đảo chiều đi xuống, chứng khoán Mỹ tiếp tục đỏ sàn là các yếu tố chính giúp cho giá vàng hôm nay đi lên.
Lúc 8 giờ 30 phút, giá vàng SJC được các doanh nghiệp niêm yết mua vào với giá 59,95 triệu đồng một lượng.
Bán ra 60,65 triệu đồng một lượng, tăng 200.000 đồng mỗi lượng so với sáng hôm qua, nhưng không thay đổi so với cuối ngày.
Tương tự, giá vàng trang sức, giá vàng nhẫn 24K các loại được giao dịch quanh mức 51,45 triệu đồng một lượng mua vào.
mười năm triệu đồng một lượng bán ra, không thay đổi so với hôm qua.
Giá vàng PNG cũng bất động so với hôm qua khi các doanh nghiệp niêm yết mua vào giá 51,3 triệu đồng một lượng, bán ra 52,1 triệu đồng một lượng.
Giá vàng SJC vẫn tiếp tục có khoảng cách rất lớn so với giá vàng trang sức và các loại vàng khác.
Như giá vàng SJC.
Đang cao hơn giá vàng trang sức trên 8 triệu đồng một lượng.
Trên thị trường quốc tế, giá vàng hôm nay vào lúc 8 giờ 45 phút theo giờ Việt Nam ở mức 1.780 đô la Mỹ một ao, giảm nhẹ so với phiên đầu giờ sáng.